Trưa nay tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy hai tàu cá đang neo đậu trên sông Hàn.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tiếp cận hiện trường, hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Vào khoảng gần 12 giờ trưa nay, tàu đánh bắt cá số hiệu DNA 90737 TS.
Ở bờ đông sông Hàn, thành phố Đà Nẵng đã bốc cháy dữ dội.
Lửa sau đó lan sang tàu neo đậu ở bên cạnh.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Vụ cháy làm phần đầu cabin và nhiều ngư cụ trên hai tàu cá bị cháy rụi.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.